Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày thứ bảy liên tiếp Việt Nam chúng ta không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào.
Và thêm một thông tin vui, hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Có thêm một bệnh nhân mắc COVID-19 tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, tp Hcm được công bố khỏi bệnh.
Tính đến nay, thì Bệnh viện Giã chiến Củ Chi điều trị và công bố khỏi bệnh cho tổng cộng là 33 bệnh nhân mắc covid
Bệnh nhân số 206 quốc tịch Việt Nam, trong quá trình điều trị, bệnh nhân được xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 nhiều lần.
Hiện bệnh nhân có sức khỏe ổn định, đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Đây cũng là bệnh nhân cuối cùng trong tổng số 33 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam đã có 224 ca được công bố khỏi bệnh, số đang điều trị còn 44 bệnh nhân.
Trong đó đã có 7 ca có kết quả xét nghiệm âm tính.
Lần thứ hai.